Giải Marathon quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 3 năm 2019 do Sở Du lịch, Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh.
Liên đoàn Điền Kinh Tp Hcm phối hợp với Sunrise Event Việt Nam và một số đơn vị tổ chức.
Đã chính thức diễn ra từ ngày sáu tới ngày tám.
Giải Marathon quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh lần này với thông điệp một cung đường xanh, một thành phố xanh.
Và đóng góp cho các quỹ từ thiện thành phố. Đã có gần 13.000 vận động viên đến từ các nước.
Tăng 44,79% so với năm 2022.
Năm nay, giải bao gồm các cự ly marathon 42,2 km, bán marathon 21,1 km, 10 km, 5 km.
Và giải chạy thiếu nhi dành cho các vận động viên trẻ tuổi từ 5 đến 14 tuổi.
Các vận động viên tham gia giải xuất phát từ Thảo Cầm Viên, chạy qua 6 quận trung tâm thành phố.
Để về đích là khu nhà mẫu Empire City, phường Thảo Điền, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Giải Marathon năm nay là một trong những sự kiện hấp dẫn, thu hút sự quan tâm của cộng đồng.
Nhằm lan tỏa.
Lối sống lành mạnh và niềm đam mê thể thao.
Đây cũng là cơ hội tốt để các du khách trong và ngoài nước tìm hiểu và khám phá vẻ đẹp của thành phố Hồ Chí Minh.